Cơ quan an ninh Liên bang Nga FSB hôm qua thông báo đã bắt thêm 3 đối tượng bị tình nghi hỗ trợ thực hiện kế hoạch tấn công khủng bố.
Tại nhà hát Crocus City Hall ở ngoại ô thủ đô Moscow hồi tháng trước, khiến hơn 140 người thiệt mạng.
Theo cơ quan an ninh Liên bang Nga, ba đối tượng bị bắt giữ gồm hai người nước ngoài và một người quốc tịch Nga.
Các đối tượng bị tình nghi cung cấp tài chính và tuyển mộ các tay súng thực hiện vụ tấn công.
Trong một diễn biến khác cùng ngày, luật sư thay mặt cho 19 thân nhân những người thiệt mạng và bị thương trong vụ tấn công.
Đã nộp đơn lên Ủy ban điều tra Liên bang Nga, cáo buộc chủ sở hữu nhà hát Crocus City Hall.
Cung cấp dịch vụ và sử dụng vật liệu không đáp ứng tiêu chuẩn an toàn, khiến đám cháy bùng phát nhanh chóng.
Hiện cuộc điều tra của Ủy ban điều tra Liên bang Nga cũng đang tập trung vào khả năng vi phạm các quy định an toàn phòng cháy chữa cháy.
Liên quan đến tình hình xung đột ở Trung Đông, một nguồn tin từ chính quyền Israel cho biết.
Nước này sẽ điều chỉnh chiến thuật chiến tranh ở Gaza sau vụ không kích nhầm khiến 7 nhân viên của tổ chức World Central Kitchen thiệt mạng.
Quá trình điều chỉnh này sẽ cần tới vài tuần, được thực hiện đồng thời với cuộc điều tra về vụ không kích.
Trước đó, Tổng thống Mỹ Joe Biden đe dọa sẽ đặt điều kiện cho việc ủng hộ cuộc tấn công của Israel ở Gaza.
Để nước này thực hiện các bước đi cụ thể nhằm bảo vệ nhân viên cứu trợ và dân thường.
Đánh dấu lần đầu tiên Washington tìm cách tận dụng viện trợ của Mỹ để tác động lên hành vi quân sự của Israel.
Lời cảnh báo của Tổng thống Biden được truyền tải trong cuộc điện đàm với Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu ngày 4 tháng 4.
Sau một cuộc tấn công của Israel nhằm vào các nhân viên cứu trợ của tổ chức World Central Kitchen.
Làm dấy lên những lời kêu gọi đặt ra các điều kiện viện trợ của Mỹ đối với Israel.
Trong khi đó, cùng ngày, lực lượng Hamas cho biết không có tiến triển trong các cuộc đàm phán về thỏa thuận ngừng bắn tại Gaza.
Mặc dù phía Palestine đã thể hiện thiện chí linh hoạt.
Theo Hamas, chính quyền của Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu đã tạo ra rào cản khiến.
Hai bên không thể đạt được thỏa thuận.
Cụ thể, Israel muốn có được một thỏa thuận trao đổi tù nhân để phóng thích con tin.
Song lại từ chối cam kết chấm dứt chiến dịch quân sự, điều mà Hamas mong muốn.
Hiện Israel chưa bình luận gì về thông tin trên.
Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu tuyên bố nước này đang chuẩn bị cho khả năng xảy ra một cuộc tấn công trả đũa.
Sau khi Tel Aviv bị cáo buộc sát hại các tướng lĩnh Iran.
Trong vụ tấn công lãnh sự Iran ở thủ đô Damas của Syria trong tuần này.
Tại cuộc họp nội các an ninh Israel, Thủ tướng Netanyahu nêu rõ Iran đã hành động chống lại nước này.
Trong nhiều năm, cả trực tiếp và thông qua các lực lượng ủy nhiệm.
Do đó, Tel Aviv cần sẵn sàng phòng thủ và tấn công.
Tuyên bố của ông Netanyahu được đưa ra sau khi lực lượng vũ trang Israel trải qua gần 6 tháng xung đột.
Ở dải Gaza và trên mặt trận Liban.
Tuyên bố sẽ tạm dừng nghỉ phép đối với tất cả các đơn vị chiến đấu.
Một ngày sau khi thông báo nhà nước Do Thái đang huy động thêm quân cho các đơn vị phòng không.
Khả năng Iran trả đũa cuộc không kích được cho là do Israel thực hiện hôm 1 tháng 4.
Nhằm vào tòa nhà lãnh sự của Iran ở Damas đã làm dấy lên lo ngại về xung đột lan rộng.
Mặc dù một số nguồn tin Iran cho hay phản ứng của Tehran sẽ được điều chỉnh để tránh leo thang.
Trong một diễn biến liên quan, Nhà Trắng thông báo trong cuộc điện đàm cùng ngày giữa Tổng thống Mỹ Joe Biden.
Và Thủ tướng Netanyahu, ông Biden đã khẳng định Mỹ ủng hộ mạnh mẽ Israel trong căng thẳng với Iran.
Chính phủ Haiti đã gia hạn tình trạng khẩn cấp trên toàn khu vực phía Tây, nơi có thủ đô Port-au-Prince.
Từ ngày 4 tháng 4 cho đến ngày 3 tháng 5.
Ngoài ra, Haiti cũng quyết định kéo dài thời gian giới nghiêm trên toàn khu vực đến ngày 10 tháng 4.
Nhằm lập lại trật tự và thực hiện các biện pháp thích hợp để kiểm soát tình hình.
Trong thời gian áp dụng tình trạng khẩn cấp, tất cả các cuộc biểu tình trên đường phố đều bị cấm cả ngày lẫn đêm.
Tuy nhiên, lệnh giới nghiêm không áp dụng đối với các nhân viên thực thi pháp luật đang làm nhiệm vụ.
Lính cứu hỏa, tài xế xe cứu thương, nhân viên y tế và các nhà báo được xác định là hợp lệ.
Cảnh sát được sử dụng mọi biện pháp thích hợp để thực thi lệnh giới nghiêm và bắt giữ tất cả những người vi phạm.
Chính phủ Haiti đưa ra quyết định trên trong bối cảnh bạo lực tăng cao và các băng nhóm có vũ trang kiểm soát khoảng 90% thủ đô.
Kỳ vọng ngày càng tăng với các cuộc họp thành lập Hội đồng Tổng thống chuyển tiếp ở Haiti.
Canada, Mexico và Brazil thúc đẩy, với mục đích đưa đất nước Mỹ Latin này thoát khỏi tình trạng mất an ninh chưa từng có.
Đại hội đồng Liên Hợp Quốc mới đây đã thông qua nghị quyết về vai trò của kim cương trong xung đột.
Đồng thời bày tỏ lo ngại về những thách thức chưa từng có mà quy trình Kimberley phải đối mặt.
Dự thảo nghị quyết do Tanzania, Zimbabwe và 5 quốc gia khác đệ trình được cho là biện pháp cần thiết.
Nhằm thúc đẩy chủ quyền quốc gia, xóa đói giảm nghèo, ngăn ngừa xung đột.
Vốn là mục tiêu hàng đầu của quy trình Kimberley.
Quy trình Kimberley được thông qua năm 2003 nhằm tăng cường tính minh bạch, giám sát hiệu quả.
Trong ngành công nghiệp kim cương, loại bỏ hoạt động giao thương kim cương máu.
Và ngăn chặn việc buôn bán kim cương để tài trợ cho các cuộc xung đột chính trị.
Có 82 chính phủ đã đưa chương trình chứng nhận quy trình Kimberley thành luật.
Kim cương máu hay kim cương xung đột theo cách gọi của Liên Hợp Quốc.
Là những loại đá quý do các tổ chức phạm pháp khai thác bằng cách bóc lột sức lao động.
Và dùng vào mục đích quân sự hoặc vận chuyển trái phép.
Bản tin tiếp tục với những thông tin quốc tế đáng chú ý khác.
Một trong những cơn bão lớn nhất mang theo nhiều mưa và tuyết đang quét qua các tỉnh miền đông của Canada.
Kể từ tối mùng 3 tháng 4 theo giờ địa phương, gây nhiều thiệt hại và trở ngại đáng kể cho người dân.
Cũng như nơi nó đi qua.
Trận bão này có lượng tuyết rơi dày khoảng 20 cm và lượng mưa gần 20 mm.
Tại hai tỉnh bang Quebec và.
Ontario, khiến cho giao thông và đời sống sinh hoạt của người dân bị đảo lộn.
Tại thủ đô Ottawa thuộc Ontario, mưa lớn kèm theo tuyết rơi dày từ sáng sớm.
Đã gây khó khăn cho những người đi làm bởi các tuyến giao thông công cộng gặp sự cố.
Tại Quebec, cơn bão đã gây mất điện trên diện rộng đối với nhiều khu vực dân cư và các cơ sở kinh doanh.
Nguyên nhân của việc này là do gió giật mạnh khiến cành cây gãy và cắt đứt đường dây cung cấp điện cho những khu vực trên.
Hiện vẫn chưa rõ bao giờ sự cố mất điện sẽ được khôi phục, trong khi tuyết vẫn rơi dày và gió giật mạnh.
Thành phố Montreal của tỉnh bang Quebec cũng hứng chịu một lượng băng tuyết dày bao phủ. Các tuyến đường rất ẩm ướt và trơn trượt.
Trong khi một số chuyến bay kết nối giữa Montreal và Toronto phải hủy bỏ vì xuất hiện gió mạnh tới 80 km trên giờ.
Đã có khoảng gần 80 vụ tai nạn giao thông xảy ra ở hai tỉnh nói trên kể từ khi bão xuất hiện, trong đó khu vực Ottawa có gần 30 vụ.
Dự kiến, cơn bão vẫn đang tiếp tục tiến về hướng đông.
Và sẽ tràn qua các tỉnh bang New Brunswick của Nova Scotia, những nơi dự kiến sẽ có băng tuyết rơi dày hơn, mưa nhiều hơn và sức gió lên tới 90 km trên giờ.
Tại Trung Quốc, già hóa dân số đặt ra thách thức liên quan đến việc thiếu nhân lực, làm giảm tốc độ phát triển của nền kinh tế.
Tuy nhiên, xu hướng già hóa dân số nhanh chóng cùng những chính sách hỗ trợ hợp lý lại đang tạo ra thị trường đầy hứa hẹn cho các doanh nghiệp cung cấp dịch vụ phục vụ cho người cao tuổi.
Ngành kinh tế phục vụ người cao tuổi hay còn gọi là kinh tế tóc bạc đang trở thành động lực mới trong tăng trưởng ở Trung Quốc.
Chính phủ Trung Quốc gần đây đã công bố chính sách ưu đãi thuế và hỗ trợ tài chính cho các sản phẩm và dịch vụ dành cho người cao tuổi.
Với cam kết sẽ tăng cường nỗ lực để phát triển nền kinh tế tóc bạc.
Không thể phủ nhận tiềm năng của nền kinh tế tóc bạc, tuy nhiên có một thực trạng là lượng dân số về hưu khổng lồ của Trung Quốc cũng sẽ tiêu tốn một nguồn lực lớn.
Lực lượng lao động ngày càng suy giảm trong khi các quỹ hưu trí dần cạn kiệt và hệ thống y tế có nguy cơ quá tải là điều đang xảy ra ở một số nước như Nhật Bản, Hàn Quốc.
Chính vì vậy, song song với việc phát triển nền kinh tế tóc bạc, chính phủ Trung Quốc cũng đưa ra những biện pháp, chính sách khuyến khích các gia đình kết hôn sớm và sinh con.
Ví dụ như miễn giảm nhiều loại thuế và trợ giá mua nhà.
Thưa quý vị, khi mà nói đến những sản phẩm tích hợp trí tuệ nhân tạo AI thì người ta thường nghĩ đến những quốc gia có trình độ công nghệ cao.
Và người dân nơi đây cũng phải đủ điều kiện tiếp cận với công nghệ ấy.
Thế nhưng tại một quốc gia nghèo như Nigeria, nơi mà không phải ai cũng có điện thoại thông minh để truy cập Internet, dịch vụ điện thoại hỗ trợ AI lại dành cho tất cả mọi người.
Trong phần cuối của bản tin An ninh thế giới ngày hôm nay, mời quý vị cùng chúng tôi ghé thăm đất nước Tây Phi để xem người dân đang sử dụng dịch vụ này như thế nào.
Anh Kehinde Olutubosun sống ở thành phố Lagos.
Lagos, Nigeria là một người khiếm thị.
Điều này gây rất nhiều cản trở cho anh trong việc tìm kiếm thông tin trên mạng.
Nhưng giờ đây, với một chiếc điện thoại cơ bản, chẳng phải điện thoại thông minh và cũng không kết nối Internet.
Anh vẫn có thể tiếp cận được với những thông tin ấy nhờ dịch vụ điện thoại hỗ trợ trí tuệ nhân tạo AI.
Chỉ với 10 naira, chưa đầy 200 đồng cho một lần đăng ký sử dụng.
Khách hàng có thể truy cập vào mạng điện thoại di động địa phương để gửi lệnh hoặc yêu cầu thông tin thông qua tin nhắn hoặc cuộc gọi thoại.
Câu hỏi của bạn là về các loại đá khác nhau được tìm thấy ở Nigeria.
Có rất nhiều loại đá ở Nigeria do tính chất địa lý.
Tuy nhiên, với mục đích của câu trả lời này, tôi sẽ cung cấp thông tin về những loại đá nổi tiếng như đá Aso.
Một mỏm đá granite lớn nằm ở ngoại ô Abuja.
Còn đây là anh David Diwa làm nghề thợ mộc.
Việc không đeo kính bảo hộ khi tiếp xúc với bụi gỗ, mùn cưa trong một thời gian dài đã ảnh hưởng xấu đến đôi mắt của chàng trai 25 tuổi này.
Giờ đây anh đang có ý định đổi công.
Việc khác và dịch vụ điện thoại hỗ trợ AI đang giúp ích cho anh.
Thỉnh thoảng, tôi nghĩ mình nên từ bỏ công việc này vì đôi mắt của tôi đã yếu đi nhiều.
Nhưng tôi không biết mình nên làm gì và bắt đầu như thế nào.
Tôi đã hỏi AI về một số công việc khác và nó đã cho tôi thông tin hữu ích.
Dịch vụ này do công ty Viamo có trụ sở tại Canada hoạt động ở Nigeria ra mắt vào tháng trước.
Cho phép bất kỳ ai, ngay cả những người ở những địa điểm xa xôi không có dịch vụ internet.
Truy cập công nghệ AI.
Dịch vụ này hoạt động giống như các chatbot AI khác và có thể kích hoạt bằng giọng nói.
Đặc biệt hữu ích với những người khiếm thị như anh Kehinde và những người dân mù chữ tại Nigeria.
Nơi mà nạn mù chữ và nghèo đói vẫn tràn lan.
Những người không dư giả tài chính vẫn có cơ hội sử dụng dịch vụ này.
Dù chỉ với số tiền rất nhỏ, để hỏi những câu hỏi thực sự mang lại lợi ích cho họ.
Tôi cảm thấy rất hạnh phúc.
I'm so happy. We understand that this.
Chúng tôi hiểu rằng không phải ai cũng có khả năng truy cập Internet hoặc có điện thoại thông minh.
Do đó, công cụ này được phát triển để giúp những người như thế có khả năng truy cập thông tin một cách dễ dàng.
Viamo cho biết dịch vụ này nhắm đến các cộng đồng nghèo nhất và xa nhất trên thế giới.
Đồng thời đang được mở rộng sang Pakistan, Ấn Độ và Tanzania sau khi ra mắt lần đầu tiên ở Zambia.
Nhờ dịch vụ này, người dân có thể truy cập mọi thông tin khi cần, dù trong tay không có một chiếc điện thoại thông minh.
Công ty Viamo được.
Hỗ trợ bởi các cơ quan phát triển ở Mỹ và Vương quốc Anh cùng nhiều cơ quan khác.
Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc UNICEF đã hợp tác với Viamo để cung cấp thông tin về HIV, các bệnh nhiệt đới, dinh dưỡng, nước và vệ sinh.